Còn tại Quảng Ninh, mưa lớn đã khiến cho đường phố 8 phường của thành phố Hạ Long, phường Quang Hanh của thành phố Cẩm Phả bị ngập lụt cục bộ.
Có chỗ sâu từ 1,5 đến 2 mét, dài khoảng 500 mét, khiến giao thông trên quốc lộ 18A đoạn nối Hạ Long đi Cẩm Phả bị chia cắt.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập chốt chặn tại hai đầu dốc đèo Bụt để cảnh báo và điều tiết giao thông.
Nước ngập vào các khu dân cư cũng làm đảo lộn cuộc sống của người dân.
Xin chuyển sang các thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày 21 tháng 7, tại Điện Biên, phát hiện hai đối tượng có dấu hiệu khả nghi.
Lực lượng phối hợp với công an và bộ đội biên phòng tỉnh đã yêu cầu kiểm tra và phát hiện trên xe máy của hai đối tượng cất giấu hai bánh heroin, 200 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng là Lý An Tình, sinh năm 1984 và Giàng A Thò, sinh năm 1986, cùng trú tại xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Khai nhận đã chung tiền mua số ma túy trên của một đối tượng người Mông, quốc tịch.
Tại khu vực biên giới với số tiền 100 triệu đồng. Khi cả hai đang trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ.
Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ tại đám cưới, Y Kiêm Mlo và Y Nưng Ia ở Buôn Lai, xã Krông Dinh, huyện Mrak, tỉnh Đắk Lắk đã ra tay hành hung khiến nạn nhân tử vong.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ hai đối tượng này.
Vào đêm ngày 20 tháng 7, tại đám cưới một người bạn, Y Kiêm đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Với một số thanh niên khác, Y Kiêm đã về nhà rủ Y Nương quay lại trả thù.
Tại đây Y Nưng đã cầm hung khí lao vào đánh nhau với đám thanh niên.
Thấy anh Ine điều khiển xe máy chở bạn gái từ đám cưới ra, Y Nưng đã cầm dựa chém vào đầu anh Ine, nạn nhân tử vong tại chỗ.
Y Kiêm cầm gậy đánh vào đầu cô gái khiến nạn nhân bị thương tích nặng.
Thưa quý vị và các bạn, đã xác định được sai phạm thi Trung học phổ thông quốc gia ở Sơn La.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy.
Có dấu hiệu chỉnh sửa, tẩy xóa kết quả thi với hàng chục bài thi.
Có dấu hiệu bị can thiệp kết quả thi.
Thông tin từ phía cơ quan an ninh điều tra cho biết.
Bước đầu cho thấy có một số sai phạm quy chế thi, đặc biệt là khâu chấm thi.
Trong khi đó có dấu hiệu sự can thiệp làm thay đổi kết quả thi.
Hiện cơ quan công an đang tích cực điều tra xác minh làm rõ sai phạm.
Trước việc phát hiện nhiều sai phạm tại một số điểm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tại một số địa phương.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã yêu cầu 63.
Tỉnh thành rà soát điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Thượng ban chỉ đạo thi.
Phòng Trung học phổ thông quốc gia các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Nghiêm túc rà soát, đánh giá quy trình thực hiện các khâu tổ chức kỳ thi.
Tại địa phương, nhất là coi chấm thi.
Quá trình rà soát, nếu phát hiện sai phạm, kịp thời báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và căn cứ tình hình có thể đề nghị cơ quan công an phối hợp điều tra.
Làm rõ trách nhiệm của một số tổ chức cá nhân liên quan để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Bản tin nhanh lúc 9 giờ hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.